Sáng ngày 18 tháng 6, đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên phối hợp với Công an tỉnh tổ chức dừng xe ô tô tải biển kiểm soát 89C 15451 lưu hành theo hướng Bắc Nam, phát hiện một lượng lớn hàng hóa không xuất trình được hóa đơn, chứng từ hợp lệ.
Xe tải do Trần Văn Nam sinh năm 1980, trú tại phường An Tảo, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên điều khiển. Lực lượng chức năng đã phát hiện 5.400 đồng hồ đeo tay hiệu Casio, 200 ổ cứng Western Digital 500 GB nguồn gốc Thái Lan, 125 ổ cứng 250 GB, 50 ổ cứng Seagate 500 GB, 260 thanh RAM hiệu Bia Maxell và 1.320 thanh RAM không nhãn mác.
Toàn bộ số hàng hóa trên do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ hợp lệ, đang bị tạm giữ để tiếp tục xác minh.
Làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.